Chiều ngày 18 tháng 12 tại khu kinh tế Vân Đồn, huyện Vân Đồn, tỉnh Quảng Ninh, tổ chức hội nghị công bố công khai các quy hoạch khu kinh tế Vân Đồn.
Các quy hoạch phân khu gồm quy hoạch phân khu khu vực Cái Rồng, quy hoạch phân khu khu vực sân bay Vân Đồn, quy hoạch phân khu khu vực Bắc Cái Bầu thuộc khu kinh tế Vân Đồn.
Và lễ trao giấy chứng nhận đăng ký đầu tư trên địa bàn khu kinh tế Vân Đồn.
Các đồ án quy hoạch phân khu được công bố chính là cụ thể hóa nội dung quyết định 226 ngày 17 tháng 2 năm 2020 của Thủ tướng Chính phủ phê duyệt điều chỉnh quy hoạch chung xây dựng khu kinh tế Vân Đồn đến năm 2030.
Cũng tại hội nghị, lãnh đạo tỉnh Quảng Ninh đã trao quyết định phê duyệt các phân khu và giấy chứng nhận cho các đơn vị đầu tư.